Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án mang bí số 172P, bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Phan Văn Nhuận sinh năm 1982, có hộ khẩu thường trú tại xã Bắc Hồng, Đông Anh.
Và Đinh Văn Hiệp sinh năm 1971, có hộ khẩu thường trú tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Cùng số lượng lớn ma túy trên đường vận chuyển.
Sau thời gian theo dõi và xác minh, ban chuyên án nắm được thông tin ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Đối tượng Phan Văn Nhuận sẽ đi Mộc Châu, Sơn La để mua ma túy đá về phân phối trên địa bàn Hà Nội.
Theo chân đối tượng, 18 giờ cùng ngày tại khu vực thôn Cấn Thượng, xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Ban chuyên án nhận thấy đây là thời điểm thích hợp nên dừng phương tiện ô tô biển kiểm soát 29A 68244.
Do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Khám xét khẩn cấp trên phương tiện đã phát hiện số lượng lớn nghi ma túy đá.
Ban chuyên án đã lập biên bản, niêm phong tang vật và đưa cả hai đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, lực lượng chức năng đã giám định số vật chứng và có kết luận.
Tinh thể màu trắng bên trong 10 túi ni lông đều là ma túy dạng methamphetamine, tổng khối lượng 9.
385,14 gram. Ban đầu là tôi không hề biết là đối tượng đi mua ma túy. Đối tượng là hỏi mượn xe của tôi và nhờ tôi chở lên Sơn La để thanh toán tiền hàng. Đấy, khi lên đến Sơn La thì đối tượng là bảo tôi đỗ dưới đường và đối tượng xuống là gặp một người lạ.
Xong rồi đối tượng xách một bao tải màu vàng lên.
Thì lúc bây giờ tôi thấy là những cái sự việc nó không minh bạch, như là nói là đi thay cho ngân hàng.
Thì tôi đoán là lậu ma túy gì đó.
Lúc bấy giờ là tôi thực sự là bối rối, không biết làm thế nào cả.
Thôi lại đành chở đối tượng quay về.
Gặp chút khó khăn về con em bị bệnh bại lão.